Thưa quý vị, nhằm phát hiện và ngăn chặn các loại tội phạm lợi dụng thời gian giãn cách xã hội để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Các tổ công tác cảnh sát cơ động thực hiện nhiệm vụ tuần tra lưu động trên khắp các tuyến phố Hà Nội.
Và để hiểu rõ hơn về công việc của các chiến sĩ cảnh sát cơ động làm nhiệm vụ vào ca đêm như thế nào.
Mời quý vị hãy cùng phóng viên ANTV theo chân tổ công tác thuộc Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm Hà Nội.
Các tuyến đường trở nên vắng người qua lại.
Thế nhưng tổ công tác vẫn triển khai tuần lưu từ đường chính cho đến các ngõ phố nhỏ.
Phát hiện hai nam thanh niên điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Tổ công tác ra tín hiệu dừng xe kiểm tra hành chính.
Hai thanh niên này xuất trình đầy đủ các loại giấy tờ xe cũng như giấy đi đường.
Tổ công tác đã tuyên truyền về công tác phòng chống dịch, chỉ ra đường khi thực sự cần thiết và mời phương tiện tiếp tục di chuyển.
Đường về đêm mỗi lúc càng vắng vẻ, tổ công tác vẫn di chuyển từ con phố này đến con ngõ khác.
Tổ công tác tiếp tục kiểm tra hành chính một trường hợp.
mời anh ra cho tôi nhé mời anh xuất trình giấy tờ để anh kiểm tra nhé
Anh em kiểm tra nhá.
mời anh xuất trình đăng ký bằng máy xe và bảo hiểm xe nhé
Nhá. Anh em không quên không mang. Không mang.
Đó.
Dịch ra một cốp là kiểm tra nào.
Vào đây nhá.
Anh Ân nhá, anh em chỉ kiểm tra hành chính thôi nhá.
Lần này nhắc nhở anh là anh tham gia giao thông lần sau là anh phải mang đầy đủ giấy tờ đi, bằng lái, đăng ký, bảo hiểm.

Những trường hợp sau khi kiểm tra và nhắc nhở đều được ghi vào sổ theo dõi tuần lưu của tổ công tác.
Rồi, tôi gửi cho anh giấy tờ nhé. Vâng, em cảm ơn anh. Rồi.
Tổ tuần tra cảnh sát cơ động là thực hiện tuần lưu liên tục.
Chú ý vào các tuyến phố nhỏ, các tuyến phố trọng điểm.
Tuần lưu liên tục để kịp thời phát hiện, để đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Như buổi tuần tra kiểm soát hôm nay thì tổ chủ yếu là tập trung vào kiểm tra hành chính.
Cơ bản hôm nay là tất cả các người kiểm tra.
Mà tổ tuần tra kiểm tra là đều đầy đủ giấy tờ.
Đồng hồ đã bước sang ngày mới.
Chỉ còn ánh đèn và sự bình yên.